Có những hoạt động công khai manh động, đã tổ chức tụ tập nhiều nơi tuyên truyền tiếp cận lôi kéo học sinh, sinh viên, cán bộ giáo viên của các trường trên địa bàn thành phố tham gia. Cá biệt có trường học, cán bộ giáo viên, giảng viên tham gia sinh hoạt và tuyên truyền lôi kéo. Trước tình hình trên, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng đã có văn bản gửi Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh Xã hội, Đại học Đà Nẵng và.
Các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố biết về bản chất và hoạt động phức tạp của Hội Thánh Đức Chúa Trời, đồng thời đề nghị các cơ quan trường học có biện pháp tuyên truyền quản lý học sinh, sinh viên, cán bộ giáo viên không để bị lôi kéo tham gia vào Hội Thánh Đức Chúa Trời. Khi phát hiện hoạt động tuyên truyền lôi kéo học sinh, sinh viên, cán bộ giáo viên, cần báo ngay cho cơ quan chức năng để phối hợp ngăn chặn, xử lý theo quy định. Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Mỏ Cày Nam vừa tạm giữ Nguyễn Hữu Sơn sinh năm 1989 là tài xế xe taxi trú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi giết người.
Sơn khai nhận vào khoảng 23 h ngày 1 tháng 5 năm 2018, Sơn lái taxi chở nhóm bạn về nhà chị Tài Thị Thơ uống bia.
Vì ghen tuông, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Khấu Trường Giang ở huyện Mỏ Cày Nam và Phạm Hữu Nghị ở xã Đa Phước Hội cùng hai người bạn đến gây gổ, dùng cây ném vào nhóm của Sơn, dẫn đến hai bên xô xát.
Sơn đã dùng dao nhọn đâm trúng vào vùng lưng của Giang khiến nạn nhân tử vong. Nghị bị trúng vùng bụng được đưa đi cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, Sơn đã đến công an xã Bình Khánh Tây để đầu thú.
Công an thành phố Đà Lạt vừa phối hợp bắt quả tang Phạm Nguyễn Phi Vũ, chú thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, đang tàng trữ chất ma túy đá tại phòng 202 khách sạn Yến Vi, đường Phù Đồng Thiên Vương, thành phố Đà Lạt.
Tăng vật mà công an thu giữ được tại phòng 202 gồm 11 túi nhựa đựng ma túy đá, một mã tấu, một dao găm, một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Bước đầu Vũ thừa nhận mua ma túy ở huyện Đức Trọng mang lên Đà Lạt nhằm mục đích bán lại cho các con nghiện.